Một nhóm thanh thiếu niên đang ngồi trên vỉa hè đường Hoàng Sa, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang đã bất ngờ bị một nhóm khác dùng súng tấn công.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 20 giờ tối 23 tháng 9, nhóm bốn thanh niên đi trên hai xe máy.
Một người ngồi sau cầm dao tự chế và vật nghi giống súng bước xuống tấn công, bắn nhiều phát về phía nhóm thanh niên ngồi trên vỉa hè.
Sau khi vụ việc xảy ra, hai nhóm tự giải tán, không ai bị thương.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 5 vỏ đạn bằng đồng, đầu đạn cao su, hiện vụ việc đang được điều tra.